Nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Do Tổng thống Pháp, Thủ tướng Tây Ban Nha và Tổng thư ký OECD đồng chủ trì.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thông điệp quan trọng gửi tới lễ kỷ niệm.
Thủ tướng đánh giá cao các thành tựu mà OECD đã đạt được qua 60 năm phát triển.
Với sứ mệnh xây dựng chính sách tốt hơn vì cuộc sống tốt đẹp hơn.
OECD đã trở thành một diễn đàn thảo luận chính sách hàng đầu thế giới.
Góp phần tích cực vào cải thiện chính sách kinh tế và quản trị kinh tế toàn cầu.
Thông qua cách tiếp cận khoa học dựa trên dữ liệu thực tiễn, đa chiều, liên ngành.
OECD đã chia sẻ với các nước đang phát triển nhiều bài học quý báu và thực tiễn tốt.
Về thương mại đầu tư, bảo vệ môi trường, biến đổi khí hậu, phát triển bền vững và bao trùm.
Đứng trước bối cảnh mới, Thủ tướng kỳ vọng OECD tiếp tục phát huy vai trò nghiên cứu.
Và tư vấn chính sách, thúc đẩy các động lực mô hình tăng trưởng mới.
Đề cao vai trò của chủ nghĩa đa phương dựa trên luật lệ hình thành các quy tắc.
Tiêu chuẩn mới trong quản trị nền kinh tế toàn cầu, nhất là kinh tế số, thương mại số.
Cải cách hệ thống thuế quốc tế, hướng đến thực hiện tốt các mục tiêu phát triển bền vững.
Và bao trùm cho mọi người dân.
Để hiện thực hóa tầm nhìn trên, bên cạnh phát huy nội lực là yếu tố quyết định.
Việt Nam mong muốn tiếp tục nhận được sự ủng hộ và đồng hành của OECD.
Với việc tiếp thu các thông lệ tốt phù hợp để đẩy mạnh tái cơ cấu.
Nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế, chất lượng tăng trưởng, hội nhập quốc tế.
Thực hiện tốt các mục tiêu phát triển bền vững.